Vấn đề lớn với toàn cầu, là một trong những quốc gia chịu tổn thương nặng nề do biến đổi khí hậu gây ra.
Nước ta đang rất cần những sáng kiến thiết thực để ứng phó với biến đổi khí hậu.
Một trong những giải pháp quan trọng cần thực hiện đó chính là chú trọng đào tạo nguồn nhân lực.
Phù hợp với yêu cầu thực tế của ngành cũng như là thực trạng biến đổi khí hậu trên cả nước.
Nguyễn Đình.
Sơn là sinh viên khoa địa chất của trường Đại học Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trong năm học vừa qua, em đã nghiên cứu đề tài về các dịch vụ hệ sinh thái rừng ngập mặn nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đây là đề tài hướng tới sinh kế bền vững cho người dân sống ven rừng ngập mặn.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu diễn ra ngày càng nhanh và phức tạp hơn.
Không chỉ đề tài này mà rất nhiều đề tài khác của sinh viên trường Đại học Khoa học Tự nhiên.
Đang chứng minh rằng thế hệ trẻ đang vận dụng kiến thức của mình.
Và không đứng ngoài cuộc trong việc tìm ra giải pháp thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đối với sinh viên bây giờ thì nên bỏ một chút thời gian ra để tìm hiểu về cái biến đổi khí hậu này.
Về nguyên nhân, quá trình và các cái tác động của nó để có thể tự mình đúc rút ra được những cái hành động thiết thực.
Phù hợp để có thể giảm thiểu được phần nào các cái tác động của biến đổi khí hậu lên môi trường.
Học thì phải luôn đi đôi với hành.
Khi mà chúng ta đã tiếp thụ được với cái lý thuyết thì chúng ta cần phải đến những cái nơi gọi là đi thực địa ấy.
Để mình khảo sát được cái thực tế xem tình hình nó diễn biến như thế nào.
Nó có khác xa, nó có khác hay là nó giống với cái lý thuyết mà mình đã được học.
Không chỉ được nghiên cứu thực địa để ra các đề tài nghiên cứu thực tế.
Sinh viên khoa địa chất cũng được các thầy cô hướng dẫn nghiên cứu tại phòng thí nghiệm đồng vị bền.
Một trong những chức năng chính của phòng thí nghiệm này.
Chính là giúp nghiên cứu cổ khí hậu, cổ môi trường.
Thời điểm cách đây 10.000 năm ở đồng bằng sông Hồng và Hồ Ba Bể.
Qua đó đánh giá hiện tại và dự báo cho tương lai để chủ động ứng phó bình tĩnh.
Cũng tại đây, thầy và trò không chỉ nghiên cứu địa chất.
Mà còn có môi trường, thủy văn, sinh thái và biến đổi khí hậu.
Phòng thí nghiệm này là một phần của dự án trọng điểm địa môi trường.
và ứng phó với biến đổi khí hậu với mục tiêu thực hiện ba trọng điểm.
Bao gồm đánh giá, dự báo và chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Theo nghị quyết Trung ương số 24 NQTU về chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tăng cường năng lực quản lý tài nguyên và bảo vệ môi trường.
Đồng thời đưa ra các giải pháp.
Đây cũng là một phần trong các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng.
Nguồn nhân lực ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thông qua 5 cái nhóm giải pháp.
Thứ nhất đó là xây dựng và phát triển các hệ thống tổ chức đào tạo.
Nghiên cứu để ứng phó với biến đổi khí hậu hướng đến phát triển bền vững.
Cái thứ hai là phát triển các chương trình đào tạo mới.
Điều chỉnh các chương trình đào tạo hiện có gắn liền với ứng phó biến đổi khí hậu.
Hướng đến phát triển bền vững.
Cái giải pháp thứ ba đó là chúng tôi gọi là đào tạo qua làm.
Làm ở đây cụ thể là đào tạo thông qua nghiên cứu và chuyển giao tri thức.
Ứng phó biến đổi khí hậu để phát triển bền vững.
Và thứ tư đó là nâng cao chất lượng thông qua hợp tác trong nước.
Nó rất đặc thù, liên kết với bộ ngành, rồi các địa phương, với các trường học.
Và thứ năm đó là liên quan đến hợp tác quốc tế.
Toàn bộ câu chuyện nói trên xuyên suốt đó là nâng cao chất lượng của nguồn nhân lực.
Hiện nay, nhân lực hoạt động trong ngành môi trường và biến đổi khí hậu ở Việt Nam.
Vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu thực tế.
Nhìn chung, đội ngũ công chức, viên chức của ngành tài nguyên và môi trường.
Chưa đáp ứng được cả về số lượng và chất lượng.
Hầu hết các lĩnh vực quản lý đều thiếu công chức viên chức có trình độ chuyên môn.
Cơ cấu về ngành nghề, trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Chưa phù hợp với chức năng nhiệm vụ được giao.
Với tình hình thực tế hiện nay, nhu cầu nguồn nhân lực được đào tạo.
Về các chuyên ngành tài nguyên, môi trường và biến đổi khí hậu là rất lớn.
Tuy nhiên, việc đào tạo cần gắn liền với nhu cầu cũng như điều kiện thực tế.
Đặc biệt, để ứng phó với biến đổi khí hậu trong hiện tại và tương lai.
Đòi hỏi nguồn nhân lực phải có tư duy, nhận thức đúng về biến đổi khí hậu.
Và tác động sâu rộng của nó tới xã hội cũng như đời sống.
Nguyễn Phúc Minh là sinh viên của khoa địa lý.
Trong năm nay, đề tài nghiên cứu biến động đường bờ biển tỉnh Thái Bình.
Phục vụ định hướng phát triển du lịch biển của mình.
Đã đạt giải nhất nghiên cứu khoa học sinh viên của trường Đại học Khoa học Tự nhiên.
Từ khảo sát thực tế, mình nhận thấy.
Biến đổi khí hậu đã tác động lớn tới sinh kế của người dân.
Từ đó cần tìm ra các giải pháp phù hợp.
Chúng em được học một cách rất là tư duy.
Một cách rất là hệ thống tất cả những cái môn học.
Để phục vụ cho cái kết quả cuối cùng của em là có một cái tư duy tổng thể.
Và không chỉ học những kiến thức ở trên trường lớp.
Mà chúng em còn được khảo sát và đi thực địa rất là nhiều.
Cụ thể là trong 4 năm học của em thì được đi khảo sát 3 lần.
Và với mục đích dần dần tăng về cái mức độ chuyên môn cao hơn.
Cụ thể như là đầu tiên chúng em được đi khảo sát thực địa về trắc địa đại cương.
Sau đó là các em đi khảo sát về thiên nhiên, địa lý thiên nhiên.
Sau đó là cuối cùng bọn em sẽ có một cái chuyến thực địa về chuyên ngành.
Từ đó có những cái kiến thức và những cái thông tin cụ thể tại điểm khảo sát.
Để phục vụ cho những cái nghiên cứu của em.
Và em nghĩ rằng phải có những cái kiến thức cơ bản mà được thầy cô đã dạy.
Và đã được kết hợp những cái việc mà đi khảo sát thực tế như vậy.
Thì em nghĩ nó sẽ có đem lại cho chúng em rất là nhiều kiến thức và kinh nghiệm.
Ứng phó với biến đổi khí hậu không chỉ là hành động của một cơ quan.
một tổ chức mà nó là sự hợp tác giữa các bên từ nhà trường cho tới cơ quan quản lý nhà nước.
Để đào tạo được nguồn nhân lực có tư duy đúng về biến đổi khí hậu.
Và cần cả sự chung tay của toàn cầu.
Vì thế để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực thì rất cần đến sự hỗ trợ.
Chuyển giao công nghệ, chia sẻ thông tin từ các quốc gia tiên tiến.
Cũng như các nước có chung những tác động từ biến đổi khí hậu.
Thông qua những cái dự án.
Hợp tác với nước ngoài thì thực tế như mọi người đều biết.
Nước ngoài người ta có lợi thế về công nghệ.
Người ta có kinh nghiệm khi triển khai tại những cái nước khác nhau trên thế giới.
Và như vậy Việt Nam thì chúng ta có rất nhiều các chuyên gia.
Trong cái lĩnh vực hiểu biết rất là kỹ về cái đặc điểm địa hình và lãnh thổ của Việt Nam.
Do vậy là khi kết hợp với nước ngoài thì chúng tôi học tập lẫn nhau.
Họ học tập chúng tôi và chúng tôi học tập lẫn họ.
Để trong việc giải quyết một bài toán cụ thể tại Việt Nam.
Một trong những kênh mà có thể gọi là một cái điển hình của chúng tôi hiện nay ấy.
Đó là cái hợp tác giữa các nước Đông Nam Á.
Bởi vì sao? Các nước Đông Nam Á hiện nay đều là những nước đang phát triển.
Có nước thì giàu hơn nước kia một tí, có nước thì nghèo.
Thế nhưng điều quan trọng nhất là tất cả các nước đều không có được.
Một cái hệ thống máy tính đủ mạnh.
Và vì vậy tất cả các nước kết hợp lại với nhau.
Để chia sẻ thông tin, để chạy mô hình và cung cấp những thông tin khác.
Trong nhiều năm qua.
Việc ứng phó biến đổi khí hậu.
Chủ yếu được tập trung đầu tư vào xây dựng cơ sở hạ tầng.
Tuy nhiên, vấn đề cốt lõi là xây dựng nên những con người sẵn sàng.
Chủ động trước biến đổi khí hậu lại chưa có nhiều.
Số lượng trường đào tạo sinh viên chuyên ngành về tài nguyên môi trường cũng chưa nhiều.
Nhiều trường lại chưa có trang thiết bị công nghệ.
Để sinh viên có thể tiếp cận và nghiên cứu trong thực tế.
Từ thực tiễn của chúng tôi thì tôi thấy cái khó khăn lớn nhất chính là nhận thức.
Nhận thức ở đây có mấy cái khía cạnh.
Thứ nhất là vì bản thân biến đổi khí hậu là bất định rất cao.
Cũng dễ bị nhầm lẫn gắn, người ta gọi mọi thứ là biến đổi khí hậu.
Tôi gọi là cái túi càn khôn để đổ hết mọi thứ.
Đấy là một cái nhận thức không đúng.
Cái thứ hai nữa là hoặc là xem thường.
Biến đổi khí hậu hàng trăm năm mới xảy ra cũng được.
tức là hai cái chiều ngược nhau
Cái gì biến đổi khí hậu và cái ngược lại nó chẳng quan tâm đến nó.
Mà cái đó là nó gây cản trở cho cái việc từ tổ chức đào tạo, đặc biệt là sử dụng.
Vì đào tạo sẽ chết nếu không có người sử dụng.
Mà người sử dụng họ không quan tâm đến cái việc biến đổi khí hậu.
Hoặc là cho vạn thứ là biến đổi thông tin.
Tôi không cần học biến đổi của ông tôi cũng làm được.
Nếu tôi không làm được kinh tế, tôi không được tài chính.
tôi cũng làm được thậm chí là ngân hàng tôi làm được biến đổi khí hậu
vì mọi thứ đều là biến đổi khí hậu
Thì nó cái nhận thức khó khăn lớn nhất chính là cái nhận thức, tôi không nói là ở đâu.
Ở chỗ nào nhưng mà cái nhận thức chung.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã căn dặn.
Vì lợi ích 10 năm thì phải trồng cây.
Vì lợi ích trăm năm thì phải trồng người.
Vì thế đầu tư phát triển nguồn nhân lực là quá trình đầu tư lâu dài, tốn nhiều công sức.
Thế nhưng do quan điểm nhiều năm qua.
Các ngành liên quan đến tài nguyên môi trường, biến đổi khí hậu.
Thường không tạo ra tài chính, sử dụng ngân sách nhà nước.
Nên thiếu chính sách đãi ngộ thu hút người tài.
Thế nên đào tạo như thế nào cho đúng, cho đủ.
Để không lãng phí nguồn nhân lực cũng là vấn đề đáng quan tâm.
Cái quan trọng nhất hiện nay tức là phải lấp được các cái chỗ trống.
Chỗ trống ở đây, các cái nhà khoa học mà làm biến đổi khí hậu chẳng hạn.
Người ta chỉ bị đưa ra thông tin này này.
Thế nhưng mà cái anh mà cần để mà dùng thông tin đó để đánh giá tác động biến đổi khí hậu.
Người ta cần đơn giản hơn.
Vậy thì làm thế nào đấy để mà biến cái thông tin phức tạp.
Thành cái thông tin đơn giản mà anh kia anh có thể dùng được.
Sau khi anh đánh giá tác động xong rồi quay trở lại.
Giải pháp ứng phó.
Thì ông kia ông lại làm giải phóng có một theo kiểu một kiểu khác.
Tất nhiên một người không thể cover được.
Không thể bao phủ được tất cả mọi cái lĩnh vực, mọi kiến thức.
Cho nên buộc phải ngồi với nhau.
Vấn đề quan trọng hiện nay của giáo dục là đào tạo chưa phù hợp với thực tế và phát triển xã hội.
Đây cũng là điều cốt lõi trong đào tạo nguồn nhân lực ngành môi trường nói chung.
Và ứng phó với biến đổi khí hậu nói riêng.
Đổi mới rất là cơ bản cái thể chế và chính sách.
Trên nền tảng nhận thức đúng về bản chất.
Biến đổi khí hậu.
Rồi cái thứ tự ưu tiên của ứng phó biến đổi khí hậu đấy là thể là số 1.
Vì thể chế chính sách ở đây coi biến đổi khí hậu là một cái business.
Nó là phải hài hòa lợi ích của tất cả các bên liên quan trong cuộc chiến ứng phó biến đổi khí hậu.
Chứ không phải chỉ là hài lòng của bên nhà nước hay là của người dân đấy là có.
Ví dụ thế trong thể chế và chính sách mà có những cái cơ chế để cho nó xuất hiện nguồn lực.
Nó bùng nổ ra.
Chứ cho tiền thì tôi ai cũng muốn, nhưng tôi nghĩ đó là cái đứng sau khi có thể chính có.
Là cái thứ một là thể chế chính sách là quyết định nhất.
Và trong đó nếu thể coi cái ưu tiên số 1 là phát triển nguồn nhân lực.
Sau cái thể chế chính sách là cái chung thì sẽ có những cái giải pháp chính sách.
Giải pháp nguồn lực cho cái việc phát triển nguồn nhân lực.
Đấy là tôi nghĩ là cái giải pháp số 1.
Biến đổi khí hậu diễn ra hàng ngày, hàng giờ, nó tác động đến mọi người không trừ một ai.
Đây là thách thức cho sự phát triển bền vững của mọi quốc gia.
Chính vì vậy.
Chúng ta cần có hành động quyết liệt, cụ thể, đưa các chính sách thực tiễn đi vào cuộc sống.
Muốn làm được điều này thì ngoài nguồn nhân lực là các sinh viên trẻ.
Còn là nguồn nhân lực của lãnh đạo quản lý, nhà khoa học, người dân, doanh nghiệp.
Bởi chỉ có nguồn lực toàn dân mới có thể giúp chúng ta vượt qua được cuộc chiến với biến đổi khí hậu trước mắt.
Hy vọng rằng ngành môi trường sẽ ngày càng có những thay đổi phù hợp.
và thu hút được nhiều người
Nhiều bạn trẻ quan tâm đến, từ đó sẽ xây dựng được nguồn nhân lực hiệu quả.
Mang đến những giải pháp hữu ích cho công cuộc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị và các bạn.
Những năm gần đây, hình ảnh của những con sông, ao hồ chết, ô nhiễm, bốc mùi.
Đã không còn xa lạ với người dân tại nhiều địa phương.
Góp phần bức tử những dòng sông con suối này.
Một phần không nhỏ thuộc trách nhiệm của các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất.
Đã xả nước thải, chất thải trực tiếp ra môi trường.
Chế tài xử lý những hành vi vi phạm môi trường thì đã có.
Thế nhưng thì câu hỏi được đặt ra là vì sao những hành động gây ô nhiễm môi trường như thế này?
Vẫn cứ tiếp diễn.
Sau khi có phản ánh của báo chí và người dân hạ nguồn sông Mã.
Đoàn thanh tra của Tổng cục Môi trường đã tiến hành thanh tra đột xuất.
Nhà máy sản xuất giấy Hapaco Đông Bắc.
Và đúng như dư luận phản ánh, đoàn thanh tra phát hiện ra công ty này.
Đã hạ ngầm một đường ống nhựa dài khoảng 24 mét.
Cắm sâu xuống suối khoảng 1,5 mét.
Và đang xả nước thải trực tiếp có màu nâu vàng.
Lẫn bột giấy, mùi hôi thối ra suối Sia.
Con suối đấu nối trực tiếp ra sông Mã.
Lưu lượng xả thải lên tới 250 mét khối một ngày đêm.
Tuy nhiên, đại diện doanh nghiệp lại quanh co, viện nhiều lý do.
Do nước thải được xử lý bằng phèn.
Cho nên là khi mà xả thải nó sẽ tạo bọt.
Để tránh cái việc hạn chế bọt gây phản cảm.
Để đường ống nằm chìm để đỡ tạo bọt.
Còn đây là hình ảnh đoàn kiểm tra hành chính.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Rissa Global Business.
Chuyên chế biến vỏ hạt điều tại ấp Thanh Bình.
Xã An Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Quy chuẩn về hệ thống xử lý nước thải.
Hệ thống quan trắc đều đã được quy định.
Trước khi các doanh nghiệp được cấp phép sản xuất.
Nhưng trên thực tế.
Vẫn đang có không ít doanh nghiệp sẵn sàng phớt lờ luật.
Và xả thải trực tiếp ra môi trường. Thế rồi có thể có nơi là người ta vận hành ban ngày thôi, còn ban đêm không ai để ý thì người ta.
hệ thống xử lý đấy
Thậm chí ban ngày họ cũng xả ra. Như vậy thì thấy rằng là có rất nhiều những cái hành vi để họ có thể trốn, và khi mà đoàn thanh tra đến thì họ mới vận hành cái hệ thống sản xuất, hệ thống xử lý đấy. Một trong những nguyên nhân được chính các cơ quan quản lý thừa nhận.
Là do chế tài xử phạt với hành vi xả thải trực tiếp ra môi trường.
Theo luật hiện hành là chưa đủ sức răn đe.
Một số những hiện tượng hành vi cũng chưa đủ sức răn đe.
Sắp tới đây thì Bộ trưởng cũng đã chỉ đạo.
Là cần cũng phải là sửa đổi các cái nghị định.
Đặc biệt là cũng là kể cả luật bảo vệ môi trường.
Và những nghị định hướng dẫn.
Để thực hiện triển khai luật bảo vệ môi trường.
Làm sao cho nó phù hợp và đáp ứng và đủ sức răn đe đối với các cá nhân và tổ chức có những hành vi vi phạm về môi trường.
Đáng buồn là nhiều vụ việc doanh nghiệp xả thải trực tiếp ra môi trường.
Chỉ được phát hiện qua báo chí và người dân.
Đến khi đó thì những tác hại ra môi trường đã rất nặng nề.
Quá muộn để có thể khắc phục. Các nhân viên đến.
Các cơ sở để kiểm soát thì chúng ta cũng không đủ cái số người để mà có thể kiểm soát với cái số lượng các cơ sở công nghiệp nó lớn như hiện nay. Thế thì các cái chế tài.
Đương nhiên vì thế mà nó cũng không thể mà thực hiện được.
Hiện nay, mức phạt hành chính đối với mỗi vụ vi phạm môi trường.
Của tổ chức hoặc cá nhân có mức phạt tối đa lên tới 2 tỷ đồng.
Nhưng sự thật thì nhiều doanh nghiệp sản xuất sẵn sàng nộp phạt.
Thay vì đầu tư vào hệ thống xử lý chất thải.
Điều này cho thấy những bất cập của công tác quản lý xả thải môi trường.
Vẫn còn đang tồn tại.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững.
Chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, chế tài xử phạt vẫn là vấn đề cốt lõi.
Trong việc tái phạm những hành vi vi phạm môi trường.
Và ngay cả những việc nhỏ như là xả.
Rác bừa bãi cũng vậy.
Nếu tăng cường xử phạt thì mới đủ tính gian đe.
Chính vì vậy mà vừa qua, công ty môi trường đô thị Hà Nội Urenco.
Đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Thí điểm việc ghi hình, xử lý các trường hợp xả rác không đúng nơi quy định.
Tại phố đi bộ Hồ Gươm với mức phạt khá cao.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu thêm về hoạt động này.
Sáng cuối tuần tại phố đi.
Nhiều khách du lịch và người dân có mặt ở đây.
Để tận hưởng ngày nghỉ cuối tuần cùng với gia đình.
Giữa dòng người.
Chị Nguyễn Thị Thu Thương.
Cùng hơn 30 nhân viên văn phòng khác.
Của công ty môi trường đô thị Hà Nội.
Đang thực hiện công việc mới của mình.
Đó là nhắc nhở.
Cũng như ghi hình những người dân xả rác không đúng nơi quy định.
Việc thí điểm này được công ty thực hiện.
Từ cuối tháng 4 năm 2000.
Với kỳ vọng sẽ thay đổi nhận thức.
Cũng như hành động của người dân.
Trong việc bảo vệ môi trường. Sau hơn 20 ngày thì chúng tôi thấy là ý thức của người dân đi ở cái đường đi bộ này của Hồ Hoàn Kiếm này thì tốt hơn rất là nhiều. Cái thời gian đầu chúng tôi ra.
Để làm được điều này.
Ngoài việc huy động thêm nhân viên túc trực.
Làm nhiệm vụ nhắc nhở người dân.
Công ty môi trường đô thị đã bố trí thêm nhiều thùng rác.
Cũng như các biển hiệu thông báo tới người dân.
Việc sẽ ghi hình các hành động xả rác.
Và mức xử phạt lên tới 7 triệu đồng nếu vi phạm.
Đây là mức phạt cao nhất.
Theo Nghị định 155/2016 NDCP.
Hình thức ghi hình người vi phạm.
Nhằm khắc phục tình trạng thiếu bằng chứng.
Để xử phạt người vi phạm.
Nhiều người cũng tin tưởng rằng.
Tăng cường xử phạt.
Như thế này sẽ tác động rất lớn.
Đến nhận thức và hành động của mỗi người dân.
Trong thời gian thực hiện thí điểm.
Ghi hình xử phạt hành vi đổ rác.
Vứt rác thải bừa bãi.
Những hình ảnh thu được sẽ được bàn giao.
Cho lực lượng chức năng quận Hoàn Kiếm.
Để phạt nguội sau này.
Đến hết ngày 19 tháng 5.
Công ty môi trường đô thị Hà Nội.
Sẽ đánh giá hiệu quả của hoạt động này.
Và trình Ủy ban.
để chính thức triển khai
Quý vị khán giả thân mến.
Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Cũng xin được khép lại.
Thân ái chào tạm biệt.